Từ năm 1961 đến năm 1971, quân đội Mỹ đã phun giải khoảng 80 triệu lít chất độc hóa học xuống gần 1/4 diện tích miền Nam Việt Nam.
Chất độc hóa học đã tác động mạnh mẽ, lâu dài tới môi trường, các hệ sinh thái, làm cho 5 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm, hơn 3 triệu người là nạn nhân.
Hiện nay chất độc màu da cam đã chuyển sang thế hệ thứ ba.
Hôm nay nhân ngày nạn nhân chất độc da cam mùng 10 tháng 8, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây để cảm nhận và chia sẻ với những mất mát, đau đớn mà cuộc chiến tranh vẫn để lại hàng ngày hàng giờ, thể hiện, đeo bám trên cuộc đời của hàng triệu nạn nhân da cam dioxin.
Việt Nam là quốc gia có tỷ lệ trẻ em bị nhiễm chất độc da cam cao nhất trên thế giới.
Do quân đội Mỹ sử dụng chất hóa học diệt cỏ có chứa dioxin.
giải xuống chất độc da cam
Trong chiến tranh.
Đây là một nơi tiếp nhận nhiều trẻ em khuyết tật bị bỏ rơi.
Từ thanh thiếu niên mắc hội chứng Down.
Đến những trẻ sơ sinh bị mồ côi.
Một nhóm gồm 34 tình nguyện viên.
Đã nhận chăm sóc và dạy học cho các em.
Nhóm tình nguyện viên đã giúp các em vượt qua những khó khăn của bệnh tật.
Và hòa nhập với cuộc sống.
Theo thống kê, có tới 3 triệu người Việt Nam bị phơi nhiễm.
Với chất độc da cam dioxin.
Và 1 triệu người đã phải chịu hậu quả nghiêm trọng.
Về sức khỏe.
Trong đó có ít nhất 150 trẻ em.
Sinh ra có dị tật bẩm sinh.
Theo một báo cáo của Liên Hợp Quốc.
Đà Nẵng, một điểm nóng về dioxin.
Có số người mắc các bệnh ung thư và dị tật bẩm sinh.
Cao hơn nhiều so với các trẻ em bị khuyết tật trên thế giới.
Sau khi đất nước thống nhất.
Chính phủ Việt Nam đã có kế hoạch cụ thể.
Giải quyết hậu quả do chất độc da cam dioxin gây ra.
Việt Nam đã ban hành chính sách.
Đối với người tham gia kháng chiến.
Và con cái của họ bị nhiễm chất độc hóa học.
Tổ chức UNICEF cũng thực hiện một chương trình thí điểm tại Đà Nẵng.
Để cung cấp dịch vụ chăm sóc cho trẻ em khuyết tật.
Nếu thành công, có thể sẽ được mở rộng.